Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết Washington dự kiến sẽ cung cấp cho Ukraine các tên lửa dẫn đường hạng nặng.
Có tầm bắn 70 km để sử dụng cùng với hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao HIMARS.
Đi cùng với đợt chuyển giao này còn có tên lửa dẫn đường phóng loạt GMLRS.
Trước đó vào ngày 1 tháng 6, Nhà Trắng lần đầu thông báo sẽ gửi hệ thống HIMARS tới Ukraine.
Washington cho biết hệ thống sẽ được trang bị đạn dược chiến trường.
Được hiểu là tên lửa có tầm bắn giới hạn từ 32 km đến 60 km.
Còn theo Lầu Năm Góc, Mỹ đã cam kết chuyển giao cho Ukraine 4 hệ thống HIMARS.
Nhưng chúng vẫn chưa đến được Kiev.
Nhóm pháo binh đầu tiên của Ukraine hiện đang chuẩn bị hoàn thành khóa đào tạo sử dụng hệ thống.
Nga từng nhiều lần cảnh báo hậu quả của việc Mỹ và đồng minh tiếp tục cung cấp vũ khí hiện đại cho Ukraine.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, kể từ khi xung đột bùng phát hồi cuối tháng 2 vừa qua,
Ukraine đã mất hơn 500 hệ thống phóng tên lửa và hơn 1.900 khẩu pháo.